Ngày 24 tháng 5, tại trụ sở Chính phủ, đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ, Trưởng ban chỉ đạo cải cách hành chính của Chính phủ đã chủ trì hội nghị công bố chỉ số cải cách hành chính của các bộ, cơ quan ngang bộ, Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương năm 2000.
Theo kết quả được công bố, Ngân hàng Nhà nước Việt Nam và tỉnh Quảng Ninh tiếp tục dẫn đầu chỉ số cải cách hành chính năm 2018 của các bộ, cơ quan ngang bộ, các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Đáng chú ý, Bộ Giao thông Vận tải và tỉnh Phú Yên là hai đơn vị xếp cuối bảng về chỉ số hài lòng của người dân.